Trong các phum, sóc, tại các ấp trong xã. Ngay trong phum, sóc hoặc ấp đó sẽ có một hoặc nhiều ngôi chùa Khmer được xây dựng để làm nơi sinh hoạt cộng đồng, sinh hoạt tôn giáo và làm điểm tựa trong đời sống tinh thần, tâm linh của cả phum sóc.
Nhà sư sẽ đọc những bài kinh xua đuổi những thế lực tà ma, đen tối và các loại thú hoang, côn trùng trên đường để không phải chạm mặt hay dẫm đạp mà mang tội.
Ngoài việc đọc kinh, trong suốt chuyến đi khất thực, nhà sư sẽ không nói chuyện hay lên tiếng vì bất cứ lý do gì.
Do số lượng sư sãi tại các chùa hiện khá đông, nên mỗi nhóm khất thực tổ chức từ 3 đến 4 nhà sư và hai con sết, là những đứa trẻ mới vào chùa để tập tành tu học.
nhưng chưa xuống tóc và quy y, đi cùng để mang sách thức ăn.
Tuy nhiên, vào những ngày các chùa có Phật sự lớn hay tổ chức xây dựng thì người dân quanh các phum sóc sẽ thay phiên nhau đến chùa tổ chức nấu ăn để dâng lên cúng dường cầu mong được phước đức.
Với đồng bào Khmer, đời sống tín ngưỡng tâm linh có vị trí vô cùng quan trọng.
Vì thế, vào các ngày rằm.
Các ngày cuối tháng 29, 30 âm lịch.
Mọi người đều tập trung vào chùa để cầu nguyện và nghe các sư sãi truyền giảng, thuyết pháp.
Còn vào những dịp Phật sự quan trọng như lễ an vị, lễ dâng y, Tết Chom Chnam Thmey, Donta.
Các chùa mang những bộ kinh cổ được viết trên lá buông ra để làm lễ, đọc.
vào các dịp lễ lớn hay các dịp lễ cầu an
Vào các dịp lễ lớn hay các dịp lễ cầu an.
Trong chùa sẽ lấy kinh trên lá buông ra để đọc.
Nhưng không chỉ một mà có tới hai, ba, bốn hoặc năm nhà sư ngồi đối đáp với nhau.
Để thuyết giảng về những điều ghi trên kinh Lá Buông này.
Theo Hòa thượng Chau Ti, chữ viết của người Khmer xuất hiện khá sớm.
Nhưng thời điểm đó lại không có giấy để lưu giữ chữ viết như bây giờ.
Vì thế, những nhà sư có đạo hạnh cao thâm đã dùng lá cây buông được trồng trên vùng bảy núi này để làm chất liệu.
Rồi dùng bút sắt viết và lưu trữ kinh Phật.
Trải qua hơn trăm năm, những bộ kinh ghi chép trên lá buông vẫn còn nguyên hình dáng và giá trị.
Những lời răn dạy của Phật Thích Ca được ghi bằng tiếng Khmer cổ vẫn còn rõ nét.
Tại vì cái lá buồn này cái đồng bào Khmer, các Phật tử trong mỗi chùa đó phải vậy là mình tín ngưỡng trong lá buồn đó.
Tại vì cái kinh trong là bộ nó rất là quý, rất là quan trọng.
Cái chữ là kinh trên là bốn đó, mỗi cái tuôn chữ đó mình dịch, nếu mình dịch ra rất là nhiều nhiều nhiều nhiều lắm, nhiều ý nghĩa lắm.
Như vậy nó mới là mọi chùa phải cất cái là buồn đó, không cho mất, phải cho hư hảo, mình vừa giữ được.
Cái này là mình tín ngưỡng.
Cái tài sản của trong nhà chùa đồng bào của mình.
Kinh trên lá buông ghi lại những giáo lý, giáo luật của đạo Phật và sự tích về Phật Thích Ca từ khi sinh ra tới lúc thoát ly, tu hành và đắc đạo.
Bất cứ vị sư nào tu hành vào thời điểm trước đây vài chục năm cũng phải học từ các loại kinh ghi chép trên lá buông này.
Theo Hòa thượng Châu Ti, để làm ra một bộ kinh lá buông rất công phu và trải qua nhiều công đoạn.
Các nhà sư phải lấy những tàu lá non của cây buông.
Rồi bó lại, giữ trong một thời gian cho đủ độ dài thì mới thu hoạch.
Màu lá phải trắng tự nhiên, đem về cắt ra thành từng đoạn dài khoảng 5 tấc, rộng chừng 8 phân.
Rồi dùng một loại bút gỗ có đầu đinh sắt nhọn để khắc chữ lên tấm lá.
Đó là cả một quá trình lao động nghệ thuật vô cùng sáng tạo, với đôi tay điêu luyện khắc họa những con chữ lên tấm lá.
Chứ không đơn giản là viết hay ghi.

Sau khi viết hoàn thành một lá, sẽ dùng trái cau non để chát qua bề mặt lá thì chữ sẽ nổi màu lên rất tự nhiên.
Chỉ với cách làm thủ công, không hề dùng hóa chất bảo quản, nhưng những bộ kinh lá buông vẫn tồn tại hơn 100 năm qua.
Hiện nay, chùa Svay Tôn tại thị trấn Chi Tôn, huyện Chi Tôn là nơi còn lưu giữ nhiều bộ kinh lá buông nhất vùng bảy núi. Đại đức Châu Sóc Pho Ly, Sãi Cả.
Chùa Svay Tôn cho biết, nguồn gốc những bộ kinh lá buông tại chùa một phần do các vị sư cả trước đây tự làm lấy, một phần do các Phật tử cúng dường. Ngày nay, nhiều loại kinh Phật.
chùa svaytôn tại thị trấn tri tôn huyện tri tôn là nơi còn lưu giữ nhiều bộ kinh lá
Những bộ kinh lá được bảo quản kỹ càng, dùng vải gói lại rồi cho vào tủ kính để tránh các loại côn trùng, mối mọt.
Thỉnh thoảng, các vị sư trẻ mang kinh ra cẩn thận lau chùi từng tấm lá.
Trải qua thời gian dài hàng thế kỷ, những tấm lá buông hằn in bóng thời gian càng trở nên quý giá và được trân quý, giữ gìn như báu vật.
kinh lá buông chùa sư có khoảng một trăm linh bộ
Khoảng là 100 bộ hoặc là 110 bộ.
Tại mình trong chùa, mình hồi xưa mình không có cuốn sách, mình phải lưu giữ cái kinh Lá Buông này.
Mình ông sư nào cũng vậy, phải mình học theo kinh Lá Buông.
Mình muốn biết, mình chỗ nào không biết thì mình hỏi.
Như là ông sư già già chút, mình hỏi mình học học theo.
Nhưng mà mình nếu mình nói bây giờ, nếu mình có đám, nếu mình lấy kinh Lá Buông này ra đọc thì mấy ông sư nào không từng đọc thì đọc không có được.
Mình phải đem cuốn sách đi theo.
Mình coi cuốn sách.
Các nhà sư trước đây đã thuê mướn người làm hoặc tự làm những bộ kinh trên lá buông này để các sư trong chùa học.
Những bộ kinh này rất quý giá vì truyền dạy lời của Đức Phật cho các đệ tử, người tu hành, vừa có giá trị về mặt văn hóa tinh thần.
Cách đây khoảng 80 đến 100 năm, hầu hết các chùa Khmer đều có và sử dụng kinh lá buông để thuyết pháp, học tập và tu.
ngày nay cầu buông không còn phổ biến trên vùng bảy nội
Nay, cầu buông không còn phổ biến trên vùng bảy núi.
Giải rác khắp vùng này chỉ còn không đến chục cây lớn nhỏ.
Theo Hòa thượng Châu Ti, loại cây này sống ở vùng đồi núi khắc nghiệt, ngoài tự nhiên.
Nếu bị bứng đem về trồng trong vườn nhà hay sân chùa thì cũng không phát triển và lá không thể dùng được.
Mỗi cây buông như thế này có tuổi thọ đến vài chục năm.